Thanh tra Chính phủ đã tiến hành công bố quyết định thanh tra về việc thực hiện pháp luật thanh tra, tiếp dân, khiếu nại, tố cáo, phòng chống tham nhũng và quản lý sử dụng đất đai tại tỉnh Trà Vinh.
Chủ trì buổi công bố quyết định có đồng chí Đặng Công Huẩn, Phó Tổng Thanh tra Chính phủ.
Theo các quyết định được công bố, thời hạn thanh tra là 70 ngày.
Kể từ khi công bố quyết định. Đoàn thanh tra gồm 7 thành viên sẽ thanh tra về việc thực hiện pháp luật thanh tra, tiếp công dân, giải quyết khiếu nại, tố cáo, phòng chống tham nhũng và quản lý sử dụng đất đai tại tỉnh Trà Vinh trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 1 năm 2013 đến ngày 31.
Đây là hoạt động nằm trong kế hoạch thanh tra thường kỳ của Thanh tra Chính phủ.